Thưa quý vị, với hành vi nhận hối lộ, bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương, chú thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 4 năm tù giam.
Theo cáo trạng, trước khi phạm tội, bị cáo Sương là thẩm phán Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh, được phân công giải quyết vụ án dân sự tranh chấp hợp đồng thuê đất.
Từ tháng 9 năm 2023 đến tháng 10 năm 2023, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, yêu cầu nguyên đơn trong vụ án phải đưa tiền để vụ án sớm được xét xử.
Ngày 3 tháng 10 năm 2023, khi Sương đang nhận 40 triệu đồng của nguyên đơn tại phòng làm việc thì bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang và thu giữ toàn bộ tang vật.

Trong các nhóm này, hiện nhóm người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên đang được thành phố Hà Nội thực hiện miễn phí khi đi xe buýt trong 2 năm qua.